Thải xe máy, khí thải xe máy thì là cũng không quản lý được. Theo dự báo, đến năm 2020, thành phố Hà Nội sẽ có hơn 843.000 ô tô, hơn 6 triệu xe máy mô tô, xe gắn máy.
Sự phát triển chóng mặt này đang là vấn đề cấp bách, là thử thách rất lớn.
Song thành phố Hà Nội vẫn chỉ đang từng bước hướng tới việc hạn chế xe máy lưu thông.
Rõ ràng, các giải pháp trước mắt chỉ có thể đặt niềm tin từ giao thông công cộng.
Trong đó hệ thống xe buýt được coi là trọng điểm.
So với những bất cập từ hạ tầng giao thông, từ những quy hoạch tự dưng mà có.
Đã khiến xe buýt chưa phát huy được tiềm năng vốn có.
Các phương tiện giao thông cá nhân cũng phải chịu những cái hạn chế nhất định.
Ví dụ như thu phí, ví dụ như là phải đi trên phần đường hẹp hơn, không có làn dành riêng.
Vì rằng riêng đó đã dành riêng cho giao thông công cộng rồi chẳng hạn.
Qua những cái công tác đó mới dần dần làm cho người dân thấy sử dụng giao thông cá nhân là khó khăn.
Và chấp nhận cái việc phải đi bộ rồi chuyển sang đi.
Giao thông công cộng.
Nếu chúng ta không làm được cái việc ưu tiên cái quyền lưu thông trên mặt đường cho giao thông công cộng.
Thì sẽ rất khó trong việc giảm giao thông cá nhân và tăng giao thông công cộng.
Thưa quý vị, xuất khẩu lao động góp phần giải quyết việc làm và cải thiện đời sống cho nhiều người dân.
Tăng nguồn ngoại tệ cho đất nước và nhiều lợi ích kinh tế khác.
Đó là những mặt tích cực khi người lao động đi xuất khẩu bằng con đường chính ngạch.
Nhưng trên thực tế thì còn rất nhiều người không đủ tiêu chuẩn để đi bằng con đường chính ngạch.
Họ lựa chọn đánh đổi về kinh tế, thậm chí là cả tính mạng của mình.
Để đi bằng các con đường tiểu ngạch hay còn gọi là đi lao động chui với ước mơ đổi đời.
Có người biết việc đi như vậy là sai trái.
Nhưng họ vẫn đi và có cả những người nhẹ dạ tin vào những lời đường mật của những kẻ môi giới.
Về một cuộc sống màu hồng ở nơi đất khách để rồi tiền mất tật mang.
Trong mục Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có những phân tích cụ thể về vấn đề này.
Trước tiên mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Đây là 49 công dân bị phía Trung Quốc bắt giữ do nhập cảnh và cư trú trái phép.
Được phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Hữu Nghị tiếp nhận.
Vì không có việc làm.
Những công dân này đã tự ý vượt biên trái phép theo các đường mòn sang Trung Quốc.
để tìm việc với hy vọng đổi đời.
Tuy nhiên, đổi đời thì chưa thấy.
Nhưng vì không có giấy tờ hợp pháp.
Nên số công dân này đã bị công an nước sở tại bắt và giam giữ trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 tháng.
Gia đình khó khăn xong sang bên kia em đi chặt mía. Em vào đấy có người gần biên nó đưa đi.
Sang bên kia làm thì bị công an kiểm tra giấy tờ.
Không có giấy tờ thì bị bắt thôi.
Không ai rủ đâu.
Đi quen rồi thì biết.
Biết chỗ người ta thuê người làm thì tự đi.
Ngày thì hơn trăm tệ.
Bây giờ tôi đi thế này tôi biết rồi, lần sau tôi đi tôi làm giấy tờ đi.
Cũng với mong muốn đổi đời.
Chị Đặng Thị Trung.
Xã Châu Quế Hạ.
Huyện Văn.
Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã mạo hiểm cùng chồng xuất cảnh sang Trung Quốc làm thuê.
Nhưng khi vừa sang đến nơi.
Chồng chị đã không may mắc bạo bệnh và đột ngột qua đời.
Do vợ chồng chị xuất cảnh lao động trái phép.
Nên việc đưa thi hài chồng về Việt Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Chị Trung đã phải vay mượn số tiền gần 200 triệu đồng.
Để hoàn thiện các thủ tục pháp lý và chi phí cho các dịch vụ đi lại.
Cuộc sống vốn đã khó khăn.
Nay lại càng khó khăn hơn gấp bội.
Vâng, trên đây là những ví dụ điển hình.
Về hệ lụy khi xuất khẩu lao động chui.
Làm việc ở nước ngoài có thật sự là thiên đường?
Với toàn màu hồng hay không?
Và hay đồng tiền tiết kiệm.
Được là xương máu.
Theo các chuyên gia thì do nhu cầu xuất khẩu lao động tăng cao.
Dẫn đến việc xuất hiện nhiều biến tướng.
Và chính vì vậy, người lao động nên tìm hiểu kỹ.
Các thông tin liên quan đến doanh nghiệp.
Nước tiếp nhận, công việc phải thực hiện.
Và mức lương nhận được.
Thủ tục đi ra sao để tránh tình trạng bị lừa đảo qua môi giới? Đấy, thế thì thực ra trong thực tiễn ấy, thì có rất nhiều cái vụ việc liên.